Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, hôm nay khối không khí lạnh lại tăng cường xuống nước ta.
Và dự báo nó sẽ còn tiếp tục được bổ sung thêm trong 1 đến 2 ngày tới.
Nằm sâu trong khối không khí lạnh với bản chất là khô và lạnh.
Vì thế thời tiết tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn là ít mưa, ngày trời nắng với nền nhiệt độ giảm nhẹ.
Giao động ở mức là 16 đến 29 độ, vùng núi cao có nơi mức nhiệt thấp nhất là dưới ngưỡng 10 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Phổ biến ít mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ, trời rét.
Với mức nhiệt độ là 16 ba mươi độ, vùng núi cao có nơi mức nhiệt thấp dưới ngưỡng 10 độ.
Vì vậy khi ra đường trong khoảng thời gian đêm muộn và sáng sớm.
Thì quý vị cần lưu ý là trang bị áo khoác để đảm bảo sức khỏe.
Không khí lạnh liên tục tăng cường xuống nước ta.
Khiến cho gió đông bắc trên khu vực Trung Bộ gia tăng.
Đới gió này sẽ kết hợp với địa hình chắn gió của dãy Trường Sơn.
Khiến cho mưa rông tại đây gia tăng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Tập trung chính tại các tỉnh từ Quảng Bình đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Do có mưa nên mức nhiệt trên khu vực cũng giảm nhẹ.
Giao động trong khoảng là 17 đến 29 độ, đêm và sáng trời rét.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi thì mưa rông cũng tăng lên đáng kể.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Đến ngày mùng 6 thì mưa tại đây mới giảm đi.
Phần còn lại từ Bình Định đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì lại xuất hiện mưa lác đác vài nơi vào lúc chiều tối.
Còn về nhiệt độ tại đây.
Ở toàn khu vực là 21 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Trong hôm nay và ngày mai.
Giải mây rông tiếp tục có xu hướng nâng trục dần lên phía bắc.
Vì thế mà tại khu vực nam của Tây Nguyên vẫn có mưa rông nhiều.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ tại đây ở mức là từ 17 đến 29 độ.
Sau đó từ ngày mùng 6 thì mưa sẽ có xu hướng giảm đi.
Cùng nền nhiệt độ sẽ tăng nhẹ 1 cho đến 2 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa trên diện rộng.
Riêng khu vực miền Tây của Nam Bộ thì có mưa vừa.
Thậm chí là mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ tại đây là 23 ba mươi một độ.
Từ ngày mùng 6 trở đi thì giải mây rông sẽ dịch dần xuống phía Nam.
Vì thế mà mưa sẽ giảm khiến cho mức nhiệt tại đây.